Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu xác minh xử lý các bến cóc đón trả khách trái phép.
Tồn tại nhiều năm trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra xác minh làm rõ nội dung tố cáo.
Xử lý nghiêm các phương tiện vận chuyển hành khách vi phạm quy định về giao thông đường bộ và các đơn vị cá nhân có liên quan.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu có biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực này.
Lưu ý khu vực nào chưa có camera giao thông phải khẩn trương lắp đặt hoàn chỉnh để theo dõi, giám sát và có căn cứ xử lý vi phạm.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng trước ngày 1.
Giao Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan báo chí tham gia tuyên truyền chấp hành pháp luật giao thông.
Và đưa tin về tình hình giao thông khu vực này để góp phần bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.